Bị sóng thần cuốn trôi, người cá Tonga sống sót thần kỳ sau 27 giờ lênh đênh trên biển.
Một người đàn ông 57 tuổi ở Tonga cho biết ông đã bơi liên tục trong khoảng 27 giờ.
Sau khi bị cuốn ra biển trong thảm họa kép sóng thần, núi lửa phun trào hôm ngày 15 tháng 1.
Theo Reuters, ông Lisala Folau, 57 tuổi, sống trên đảo nhỏ biệt lập Atala thuộc Tonga.
Nơi có dân số khoảng 60 người.
Ngày 15 tháng 1, núi lửa Hunga Tonga Hunga Ha'apai gần Alata phun trào dữ dội.
Làm xuất hiện những đợt sóng thần cao tới 15 mét quét qua các hòn đảo lân cận.
Khoảng 19 giờ cùng ngày, ông Folau đang sơn nhà thì nhận được tin báo về nguy cơ sóng thần.
Không lâu sau đó, nước biển ập vào nhấn chìm một phần căn hộ của ông Folau.
Ông leo lên cây để tìm cách bám trụ nhưng lập tức bị sóng cuốn đi.
Tôi bám vào thân cây vì nghĩ rằng nếu tôi thiệt mạng thì gia đình cũng có thể dễ dàng tìm thấy thi thể.
Người đàn ông 57 tuổi cho biết ông có dị tật và không thể đi lại bình thường.
Tôi cứ thế trôi giữa dòng nước, sóng ập đến từ mọi phía.
Trong suốt 27 giờ sau đó, Folau lênh đênh trên biển.
Ông giạt vào hai hòn đảo không có người ở và thậm chí đã nhìn thấy tàu cứu hộ.
Nhưng không ai ở trên tàu nghe thấy tiếng gọi của Folau.
Đến khoảng 22 giờ ngày 16 tháng 1, ông chạm đến đảo chính Tongatapu, cách Alata 7,5 km.
Flow lang thang trên đường cho đến khi được một tài xế phát hiện và đưa về nhà.
Câu chuyện của Fallout.
Được tiết lộ bởi đài phát thanh Broadcom Broadcasting.
Người đàn ông kiên cường sau đó được cư dân mạng địa phương đặt biệt danh Aquaman, người cá.
Theo Arika Raderwagen, một chuyên gia bơi lội cấp độ Olympic.
Câu chuyện của Fallout thực sự ấn tượng.
Ngay cả những vận động viên bơi lội dày dặn kinh nghiệm cũng có giới hạn về thể chất.
Fallout không chỉ đơn giản là rơi xuống biển từ một chiếc thuyền.
Mà ông ấy bị sóng thần cuốn đi và phải đối mặt với nhiều chướng ngại vật lý.
Chẳng hạn cho bụi, sóng lớn.
Ông ấy cũng phải chịu áp lực về tinh thần và phải bơi vô định trong bóng tối.
Đảo Atata, nơi sinh sống của ông Folau gần như đã bị phá hủy hoàn toàn trong thảm họa kép.
Ít nhất 3 người đã thiệt mạng và nhiều ngôi nhà trên nhiều hòn đảo bị phá hủy.
Tàu hải quân Tonga vẫn đang khảo sát các đảo nhỏ để sơ tán người dân đến đảo chính.
Lô hàng cứu trợ đầu tiên hạ cánh ở Tonga.
New Zealand và Australia là những nước đầu tiên có máy bay chở hàng cứu trợ hạ cánh xuống Tonga. Năm.
Ngày sau thảm họa kép núi lửa phun trào và sóng thần.
Những chuyến hàng cứu trợ đầu tiên đã hạ cánh xuống Tonga ngày 20 tháng 1.
Năm ngày sau thảm họa núi lửa phun trào và sóng thần.
Máy bay vận tải C-130 Hercules của không quân New Zealand đã hạ cánh xuống sân bay quốc tế Fa'amatu.
Sau khi nước sở tại dọn dẹp cho bụi trên đường băng, người phát ngôn Bộ Quốc phòng New Zealand cho hay.
Bộ trưởng Quốc phòng Australia Peter Dutton cho hay.
Máy bay vận tải nước này chở theo thiết bị khử muối, lều bạt, bếp ăn và dụng cụ giúp làm sạch cho bụi khỏi sân bay.
Chuyến bay C-17A.
Có thể diễn ra nhờ những cố gắng không biết mệt mỏi của nhà chức trách Tonga.
Họ đã làm việc không quản thời gian, giúp dọn sạch sẽ cho bụi khỏi đường băng.
Trong khi đó, máy bay của New Zealand chở theo hàng hóa cứu trợ nhân đạo và ứng phó thiên tai.
Gồm lều bạt, máy phát điện, dụng cụ vệ sinh, dụng cụ gia đình và thiết bị thông tin liên lạc.
Máy bay dự kiến ở trên mặt đất trong khoảng 90 phút trước khi quay trở lại New Zealand.
Australia và New Zealand đã gửi viện trợ đến Tonga sau vụ phun trào núi lửa kèm sóng thần hôm 15 tháng 1, giữa những lo ngại rằng.
Nhân viên cứu trợ có thể mang đến sóng thần COVID-19.
New Zealand đã điều động hai tàu hải quân chở hàng cứu trợ.
Bộ trưởng Quốc phòng Penny Henner cho biết họ dự kiến đến Tonga sớm nhất ngày 21 tháng 1 nếu thời tiết ổn định, theo Guardian.
Tàu hải quân của New Zealand chở theo 250.000 lít nước đang trên đường tới Tonga.
Con tàu cũng có thể sản xuất hàng chục nghìn lít nước ngọt mỗi ngày bằng cách sử dụng một thiết bị khử muối.
Chính phủ New Zealand chiều ngày 19 tháng 1 cũng xác nhận rằng không có thêm trường hợp tử vong nào được báo cáo.
Kể từ khi chính phủ Tonga hôm ngày 18 tháng 1 thông báo về 3 người thiệt mạng.
Sophia Ford, điều phối viên ứng phó quốc tế của Hội Chữ thập đỏ Australia cho biết.
Tổ chức này nằm trong liên minh các nhóm viện trợ nhu cầu thiết yếu đến Tonga.
Một con tàu dự kiến rời Australia trong ngày 19 tháng 1.
Tàu HMAS Adelaide đã rời Sydney đến Brisbane vào ngày 18 tháng 1 và sẽ khởi hành đến Tonga trong ngày 19 tháng 1.
Các viện trợ chủ yếu bao gồm nơi trú ẩn tạm thời và nước uống sạch.
Do nguồn nước ở Tonga bị ô nhiễm nặng.
Vì bụi từ vụ phun trào núi lửa.
Trước đó, liên lạc qua điện thoại giữa Tonga với phần còn lại của thế giới.
Đã được nối lại từ tối ngày 19 tháng 1.
Tuy nhiên, việc khôi phục dịch vụ Internet có thể cần ít nhất một tháng.
Median Kupu, một phóng viên tại Nuku'alofa cho biết.
Người dân Tonga đang nỗ lực làm sạch cho bụi bao phủ sau vụ núi lửa phun trào.
Tuy nhiên, nước này đang có nguy cơ cạn kiệt nước sạch.
Mỗi gia đình đều có bể chứa nước sạch riêng.
Tuy nhiên, phần lớn đã bị phủ đầy cho bụi và không thể sử dụng.
Sóng thần gây thảm họa sinh thái tại Peru.
Bộ Ngoại giao Peru tuyên bố tràn dầu đã gây hại cho đời sống động thực vật.
Trong các khu bảo tồn trên diện tích khoảng 18.000 km xung quanh các đảo của nước này.
Vụ tràn dầu từ một tàu chở dầu đang dỡ hàng tại nhà máy lọc dầu La Pampilla.
Của công ty dầu mỏ Tây Ban Nha Repsol, được cho là do những đợt sóng lớn bất thường.
Sau khi vụ phun trào núi lửa lớn dưới biển ở Tonga xảy ra cách đó khoảng 10.000 km gây ra sóng thần.
Chính phủ Peru cũng đã kêu gọi công ty Repsol chi trả tổn phí cho vụ việc tràn dầu.
Đây là thảm họa sinh thái tồi tệ nhất xảy ra xung quanh Lima trong thời gian gần đây.
Và khiến hàng trăm gia đình ngư dân bị thiệt hại nghiêm trọng.
Repsol phải ngay lập tức bồi thường thiệt hại, Bộ Ngoại giao Peru khẳng định.
Các công tố viên Peru đã mở cuộc điều tra đối với công ty của Repsol sau vụ việc tràn dầu.
Bộ trưởng Môi trường Peru Ruben Ramirez đã gặp các quan chức của Repsol và nói rằng khoảng 6.000 thùng dầu đã bị tràn.
Cơ quan giám sát đầu tư và năng lượng vào khai thác của Peru, Osinemin, trong một tuyên bố cho biết.
Đã ra lệnh đóng cửa một trong bốn cảng của nhà máy lọc dầu cho đến khi xác định được nguyên nhân sự cố của tràn dầu.
Một số khu dân cư gần khu vực núi lửa hoạt động đều bị san phẳng và ít nhất 3 người đã thiệt mạng.
Các quan chức của Liên Hợp Quốc báo cáo rằng khoảng 84.000 người, hơn 80% dân số của Tonga, đã.
Bị ảnh hưởng bởi vụ núi lửa phun trào.
Phát ngôn viên của Liên Hợp Quốc Stephen Dujarric cho biết, thảm họa này khiến 3 người chết và nhiều người bị thương.
Nguồn nước cũng bị ô nhiễm nghiêm trọng.
Các hình ảnh chụp từ trên không ở quốc đảo Tonga hôm 18 tháng 1 cho thấy sự tàn phá khủng khiếp.
Sau khi núi lửa phun trào và sóng thần xuất hiện gần như cùng lúc.
Trong tuyên bố đầu tiên kể từ khi núi lửa Hunga Tonga Hunga Ha'apai phun trào, gây ra sóng thần cao đến 14 mét.
Chính quyền Tonga cho biết quốc đảo này đã phải hứng chịu một thảm họa chưa từng có.
Việc giám sát thiệt hại đang tiếp tục diễn ra sau thảm họa.
Những hình ảnh chụp từ trên không do một chuyến bay giám sát của quân đội New Zealand thực hiện cho thấy.
Một số hòn đảo bị bao phủ hoàn toàn trong tro núi lửa.